Hôm nay 27 tháng 12, tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ đã chủ trì phiên họp đánh giá công tác điều hành giá.
Kiểm soát lạm phát năm 2017 và định hướng điều hành giá năm 2018.
Theo báo cáo của nhóm giúp việc ban chỉ đạo, mặt bằng giá cả thị trường trong năm 2017 biến động.
Theo hướng tăng thấp trong những tháng đầu năm, giảm trong quý 2 và tăng dần trở lại trong những tháng cuối năm.
Phát biểu kết luận phiên họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo nhận định.
Công tác quản lý giá năm 2017 tiếp nối thành công 2016, sát với chỉ tiêu Quốc hội đặt ra.
Các bộ ngành chủ động, tích cực trong điều hành, phối hợp điều hành các mặt hàng thiết yếu.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng đánh giá cao vai trò của báo chí, truyền thông đã đưa tin kịp thời, khoa học.
Về công tác điều hành giá, củng cố niềm tin của người dân, doanh nghiệp, công chúng đối với chính phủ.
Các bộ ngành, không tạo ra lạm phát kỳ vọng.
Từ phân tích nhận định của các bộ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ tin tưởng.
Chính phủ hoàn toàn đủ khả năng kiểm soát lạm phát năm 2018 trong mức Quốc hội giao dưới 4%.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Tài chính điều hành thu chi ngân sách chặt chẽ theo dự toán.
Nâng cao hiệu quả chi tiêu công, đầu tư công, đầu tư toàn xã hội.
Ngân hàng Nhà nước điều hành chính sách tiền tệ chặt chẽ, linh hoạt theo diễn biến thị trường.
Cả về lãi suất, tỷ giá, tín dụng theo mức lạm phát cơ bản tăng từ 1,6 đến 1,8.
Bảo đảm cơ cấu và chất lượng tín dụng để phòng ngừa những biến động tiền tệ.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đàm phán với các nhà đầu tư, ngân hàng.
Điều chỉnh giá bot đối với các trạm đã quyết toán.
Ưu tiên giảm phí hơn giảm thời gian thu phí, giảm chi phí cho doanh nghiệp.